Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, tháp nước Hàng Đậu tại thủ đô Hà Nội vừa mở cửa đón du khách tới tham quan.
Một không gian trải nghiệm mới mẻ sẽ là sự lựa chọn thú vị cho quý vị và người thân trong những ngày cuối tuần này.
Và thời tiết thì khá thuận lợi, Hà Nội cũng như là các tỉnh miền Bắc ngày hôm nay.
Ban ngày trời nắng nhưng càng về đêm thì trời càng rét sâu hơn.
Khu vực đồng bằng, nhiệt độ thấp nhất về đêm chỉ khoảng 14 đến 15 độ C.
Còn ở vùng núi thì chỉ khoảng 9 đến 13 độ C.
Vâng, nhiệt độ ngày đêm chênh lệch nhiều, trời hanh khô khiến cho cơ thể có nhu cầu được cấp ẩm và bổ sung nước nhiều hơn.
Quý vị có thể bỏ túi một thỏi son dưỡng môi với thành phần nhiều Vaseline để có thể là giảm bớt cảm giác khô môi và căng da mặt.
hẹn gặp lại